Thưa quý vị và các bạn, vụ băng nhóm lâm tặc do Lê Hồng Hà, tức Hà Đen cầm đầu, ngang nhiên phá rừng tại khu vực Hồ Thủy Điện Đồng Nai 5 thuộc thôn 2 xã Lộc Bắc, huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng, bị Bộ Công an triệt phá, hiện đang thu hút sự quan tâm của đông đảo dư luận.
Vụ án hiện đang được Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Bộ Công an, Công an Lâm Đồng và Công an huyện Bảo Lâm phối hợp điều tra làm rõ.
Vào ngày 12 tháng 7, Công an tỉnh Lâm Đồng đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 3 bị can cầm đầu vụ phá rừng này về tội vi phạm các quy định về khai thác bảo vệ rừng, gồm Lê Hồng Hà, 48 tuổi, tức Hà Đen, quê quán huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An, hiện trú thôn 9 xã Đạm Bri, thành phố Bảo Lộc, Nguyễn Văn Tuấn, 40 tuổi, quê thành phố Hà Nội, là chủ ô tô tải chuyên vận chuyển gỗ trái phép cho Hà Đen, và Nguyễn Văn Thành, 49 tuổi, quê tỉnh Bình Dương, lái xe tải, hiện trú tại huyện.
Đắk Lắk, tỉnh Đắk Nông. Trong đó, Hà Đen là đối tượng cầm đầu của vụ án phá rừng này trong suốt hơn 2 năm qua. Hiện Hà Đen đang bị truy nã trên toàn quốc. Chúng tôi cho rằng đây là một cái bài học đắt giá, một cái bài học sâu sắc đối với các cái cơ quan có chức năng trong cái việc là quản lý bảo vệ rừng, các cái cơ quan trong cái việc đấu tranh phòng chống tội phạm. Trong đó thì có rất nhiều lực lượng và có những cái lực lượng và có cả liên quan đến trách nhiệm của là công.
Địa phương. 11 đối tượng liên quan đến vụ phá rừng bị công an huyện Bảo Lâm khởi tố bắt tạm giam đều là các chân rết của Hà Đen. Trong suốt 2 năm qua, dưới sự chỉ đạo của Hà Đen, 11 đối tượng này thường xuyên vào rừng khai thác gỗ trái phép.
Theo kết quả điều tra sơ bộ, nhóm lâm tặc này đã dùng cưa, thuyền vỏ sắt để khai thác gỗ trái phép trên lòng hồ thủy điện Đồng Nai 5 và các cánh rừng nguyên sinh giáp ranh lòng hồ.
Sau đó các đối tượng cùng nhau xẻ thành gỗ hộp rồi vận chuyển về bến thuyền và dùng các phương tiện đưa đi nhiều nơi tiêu thụ. Về cái công tác quản lý.

Nhiệm vụ và giải pháp còn ấy là phải cả một cái hệ thống chính trị và kể cả về mặt cơ chế, ở một cái góc độ nào đó thì về mặt cơ chế cũng cần phải có những cái cho nó thích hợp trong cái tình hình hiện nay.
Để thuận lợi cho công tác điều tra, làm rõ vụ án, cơ quan công an đang ráo riết truy lùng Hà Đen và phát lệnh truy nã đối với Hà Đen trên toàn quốc.
Đối tượng có vợ, con ở thành phố Hồ Chí Minh, từng có hai tiền án về tội cưỡng đoạt tài sản tại tỉnh Bình Thuận, lệnh án 8 năm tù, tội cố ý gây thương tích tại Nghệ An, mức án 5 năm tù.
Ra tù, đối tượng tiếp tục hành nghề bảo kê cho các hầm vàng ở Nghệ An, sau đó sống lang thang.
Từ năm 2014, đối tượng đến thành phố Bảo Lộc đăng ký tạm trú, khai làm nghề tự do, sau đó đến huyện Bảo Lâm khai thác gỗ lậu.
Tụi lâm tặc này thì nó rất manh động, nó gọi là toàn là những cái trùm xã hội đen nó vào, nó phương tiện ở khu vực này, lòng hồ này thì nói chung là.
Nó ranh giới ở địa phương này địa phương khác nên nhiều khi trong cái lực lượng anh em ví dụ như tuần tra mà lực lượng mỏng thì xâm nhập vào cái địa bàn này là rất khó.
Trước nghi vấn về việc có sự bảo kê, bao che của lực lượng chức năng cho hành vi ngang nhiên phá rừng của nhóm lâm tặc Hà Đen, vụ án do C49B Bộ Công an chủ công triệt phá.
Đến nay, giao Công an tỉnh Lâm Đồng, Công an huyện Bảo Lâm phối hợp điều tra làm rõ.
Quan điểm của cơ quan công an là cương quyết với tội.
Phạm, làm nhanh, làm sớm, khách quan với vụ án.
Nếu phát hiện có dấu hiệu tiêu cực sẽ xử lý nghiêm.
Công tác bảo vệ quản lý rừng là trách nhiệm của cả hệ thống chính trị, trong đó các ngành chức năng tại địa phương và các ban ngành cấp cơ sở phải có trách nhiệm.
Mong muốn các cơ quan điều tra sẽ nhanh chóng làm rõ vụ án, làm một cách khách quan và triệt đề.